Huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Chi cục Thủy sản Thanh Hóa tổ chức lễ thả cá giống năm 2020.
Nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản trên lòng hồ thủy điện Cửa Đạt.
Hàng trăm tăng ni Phật tử và người dân đã thả xuống lòng hồ thủy điện Cửa Đạt khoảng 1,7 tấn cá giống có lợi ích kinh tế cao.
Như cá chấm, cá mè, cá chép. Đây là hoạt động nhằm nâng cao nhận thức cho người dân trong việc bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Qua đó góp phần phục hồi, tái tạo nguồn lợi thủy sản hiện đang bị suy giảm, đa dạng hóa các giống loài thủy sản ở vùng nước tự nhiên của địa phương.
Lòng hồ thủy lợi thủy điện Cửa Đạt có khoảng 30 km mặt nước với dung tích 1,4 tỷ mét khối nước, là điều kiện thuận lợi cho người dân trong khu vực.
Có thể đẩy mạnh nuôi trồng thủy sản sau khi thả con giống để mang lại nguồn thu nhập cao.